Bên cạnh lòng tự hào và kỳ vọng về thành công tốt đẹp của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Công tác phục vụ cho hội nghị cũng đang được thành phố Hà Nội thực hiện chú đáo.
Đặc biệt là công tác bảo đảm vệ sinh môi trường vì một thủ đô xanh sạch đẹp.
Tránh tình trạng ùn ứ rác thải trong suốt thời gian diễn ra hội nghị.
Với mong muốn góp phần cho sự thành công của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên vào hai ngày 27 và 28 tháng 2.
Các công ty môi trường cũng tăng cường triển khai công tác duy trì vệ sinh môi trường trên địa bàn các quận trung tâm thành phố.
Đặc biệt là các trục đường quan trọng.
Các công nhân môi trường luôn ứng trực 24 trên 24, tăng ca, làm đêm. Tôi bố trí tối đa lực lượng phương tiện, nhân lực, đảm bảo chất lượng vệ sinh trên các tuyến đường phố đạt mức tốt nhất. Cụ thể là 100%
Đơn vị thực hiện quét hút trên các tuyến đường phố, không hạn chế tần suất, thời gian làm việc, đảm bảo trên các tuyến đường phố từ 2 đến 3 giờ đều có một lượt quét hút.
Bên cạnh đó, các công ty môi trường đã huy động gần 100 cán bộ nhân viên khối văn phòng công ty.
Và các chi nhánh tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở trên 4 quận, đặc biệt là quận Hoàn Kiếm và Ba Đình.
Nhiệm vụ của đội này là nhắc nhở người dân không bỏ rác ra đường phố trước 19 giờ.
Phát hiện các vấn đề liên quan đến rác, thùng rác trên các trục phố chính.
Kịp thời thu gom rác vụn trên đường.
Đảm bảo đường phố luôn sạch sẽ.
Từng đồng chí đứng tại từng đoạn đường, các đồng chí sẽ tuyên truyền vận động người dân là không bỏ rác ra đường vào ban ngày trước 19 giờ.
Và cũng như là khách vãng lai không bỏ rác bừa bãi ra nơi công cộng.
Ngoài ra cái lực lượng này thì hỗ trợ cho bên các anh chị công nhân.
Thì sẽ thu dọn những cái phế thải rồi những cái rác vụn ở đường.
Và ngay lập tức thì sẽ làm sạch đường phố.
Cả các đường phố đều là được chuẩn bị trang hoàng rồi, các dãy phố là dọn dẹp sạch sẽ rồi vẽ tô.
Là nên làm cho môi trường đã xanh sạch đẹp rồi lại càng xanh sạch đẹp hơn.
Ngoài ra trong dịp này, đường dây nóng điều hành sản xuất, tiếp nhận thông tin, giải quyết các tình huống đột xuất.
Các sự cố về vệ sinh môi trường cũng luôn được công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco duy trì.